Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 9 tháng 4,
Việt Nam tiếp tục không ghi nhận ca mắc mới. Tổng số ca mắc ở nước ta đến thời điểm này vẫn là 251 trường hợp.
Trong khi đó, dự kiến trong ngày hôm nay sẽ có thêm hai bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Về tình hình điều trị, theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Có 5 bệnh nhân thở oxy, số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 25 ca, chiếm 10%.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS cov 2 là 17 ca, chiếm 7.
Đặc biệt, dự kiến trong ngày 9 tháng 4, Bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố hai bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh.
Là bệnh nhân thứ 203 và bệnh nhân thứ 230.
tổng số trường hợp được cách ly tính đến sáu giờ ngày chín tháng bốn là bảy mươi bảy hai trăm linh
Tháng 4 là 77.292 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 642 người, chiếm 1%.
Cách ly tại nhà và nơi cư trú là 48.866 người, chiếm 63%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 27.790 người, chiếm 36.
Đối với ổ dịch mới phát sinh tại thôn Hạ Lôi, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, hiện đã xác định được 257 trường hợp F1.
Tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19 số 243 tại thôn Hạ Lôi và nhiều quận huyện khác trên địa bàn.
Thành phố. Địa phương cũng phối hợp với các đơn vị chức năng đã lấy 153 mẫu xét nghiệm.
Kết quả test nhanh cho thấy 128 người đã âm tính, còn lại đang chờ kết quả.
Tổng số hộ dân phải cách ly ở thôn Hạ Lôi là gần 3.000 hộ với gần 11.000 nhân khẩu.